Thưởng. Nội quy tiền thưởng phải được công khai trước công nhân lao động.
Và trước khi ban hành nội quy thưởng thì phải có sự tham gia của tổ chức đại diện người lao động tại doanh nghiệp.
Vâng, thực tế là việc quyết định trả thưởng như thế nào phụ thuộc vào chủ doanh nghiệp.
Thế nhưng mà những người đại diện công đoàn, những người mà cũng được hưởng lương từ doanh nghiệp thì có thể tác động để thay đổi cái hình thức này không ạ?
Trong luật mới của chúng ta thì không chỉ mình là tổ chức công đoàn Việt Nam là đại diện cho quyền lợi ích hợp pháp của công nhân lao động đâu.
Mà chúng ta còn cho phép hình thành một cái tổ chức đại diện của người lao động tại doanh nghiệp.
Ngoài công đoàn, người ta hoàn toàn có quyền để bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của người lao động trong doanh nghiệp đó.
Dứt khoát họ phải đấu tranh.
Và đây là vai trò của cái giai cấp của Công đoàn Việt Nam và vai trò của tổ chức đại diện người lao động.
Công đoàn không thể không làm điều này được.
Theo ông thì làm thế nào để chúng ta có thể hạn chế được việc các doanh nghiệp lợi dụng cái chính sách này để gây thiệt hại cho người lao động ạ?
Cái đầu tiên là bản thân người lao động khi thỏa thuận nhận tiền thưởng bằng hiện vật hoặc hình thức khác.
Phải khẳng định rằng là cái việc mình nhận những cái hiện vật hoặc sản phẩm khác đó.
Nó phải bù đắp đủ cái tiền thưởng ít nhất bằng giá trị tiền thưởng của mình, đó là người lao động.
Thứ hai là công đoàn khi tham gia nội quy thưởng anh phải khẳng định điều đó.
Và khi người sử dụng lao động trả thưởng cho người lao động thì anh phải kiểm tra giám sát và phải có ý kiến.
Thứ ba là nếu mà anh thực hiện không đúng thì cơ quan thanh tra của ngành lao động thương binh xã hội.
Phải thanh tra kiểm.

Chủ sử dụng lao động người ta cũng đủ thông minh để người ta nghĩ rằng khi thưởng hiện vật đó.
Chí ít nó phải bằng tiền thưởng của người lao động và thậm chí nó còn cao hơn.
Thì đó mới là động lực để kích thích, thúc đẩy tăng năng suất lao động.
Vâng, một lần nữa được xin trân trọng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, rõ ràng như những gì mà ông Bùi Sĩ Lợi vừa chia sẻ thì quy định này trong Bộ Luật Lao động năm 2019 là nhằm tạo sự linh hoạt hơn cho doanh nghiệp trong việc chi trả tiền thưởng Tết.